Chiều ngày 28 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ Đại sứ Thái Lan tại Việt Nam cùng câu lạc bộ doanh nhân, doanh nghiệp các tập đoàn của Thái Lan.
Tiếp nhận hơn 7 tỷ đồng tiền mặt cùng hiện vật, đồng chí Trần Thanh Mẫn khẳng định đây là những nghĩa cử cao đẹp.
Của bạn bè quốc tế trong việc chung tay cùng Việt Nam đẩy lùi đại dịch.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ quản lý sử dụng nguồn tiền cùng hiện vật một cách công khai.
Minh bạch cũng như phân bổ hợp lý tới Bộ Y tế để mua sắm các trang thiết bị phục vụ tốt cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến nay, số tiền ủng hộ và nhắn tin ủng hộ đã lên đến trên 1.900 tỷ đồng.